Công an tỉnh Sơn La vừa khởi tố bắt tạm giam 4 tháng đối với bị can Nguyễn Minh Khoa.
Nguyên Phó trưởng phòng An ninh Chính trị Nội bộ, Công an tỉnh.
Vì liên quan đến vụ án gian lận điểm trong kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông quốc gia năm 2018 tại địa phương này.
Bị can Nguyễn Minh Khoa bị khởi tố bắt tạm giam để điều tra về tội đưa hối lộ.
theo khoản 4 điều 364 Bộ luật hình sự năm 2015.
Cùng ngày, Công an tỉnh Sơn La đã công bố quyết định của Bộ trưởng Bộ Công an.
Về việc tước danh hiệu công an nhân dân với Nguyễn Minh Khoa, nguyên là thượng tá công an.
Như vậy, đến nay tỉnh Sơn La đã có 12 bị can bị khởi tố trong vụ án gian lận điểm thi Trung học phổ thông quốc gia năm 2018.
Trong đó 8 bị can bị đề nghị truy tố về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong thi hành công vụ theo khoản 2, điều 356 Bộ luật hình sự năm 2015.
Bốn bị can bị đề nghị truy tố về tội đưa hối lộ theo khoản 4 điều 354 và khoản 4 điều 364 Bộ luật hình sự.
Ngoài ra có 3 bị can bị đề nghị truy tố thêm về tội nhận hối lộ theo khoản 2, điều 354 Bộ luật hình sự năm 2015.